Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Cù Quốc Quân, sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại phố 1 Lâm Sa, thị trấn Cành Nàng, huyện Bá Thước, tỉnh Thanh Hóa về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Cũng liên quan đến tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hà Duy Phương.
Sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại 45 Nguyễn Đức Thuận, phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Đối tượng này cao 1m70 và có nốt ruồi ngay giữa cằm.
Và đối tượng Lê Văn Lộc sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại phố 1, phường Quảng Hưng.
Thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa, phải nhận quyết định truy nã của Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao.
Che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.